Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin.
tình hình dịch covid mười chín
Xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin cập nhật số ca mắc COVID-19 trong ngày, ngày 2 tháng 10 của Bộ Y tế. Tình hình dịch COVID.
1. Thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 17 giờ ngày 1 tháng 10 đến 17 giờ ngày 2 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.490 ca nhiễm mới.
Trong đó 13 ca nhập cảnh và 5.477 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.464 ca so với ngày trước đó.
Tại 40 tỉnh thành phố, có 3.004 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 2.723 ca, Bình Dương 1.517 ca, Đồng Nai 509 ca, An Giang 139 ca, Long An 107 ca, Kiên Giang 77 ca, Đắk Lắk 5.
9 ca, Bình Thuận 47 ca, Hà Nam 42 ca, Khánh Hòa 36 ca, Tiền Giang 36 ca, Cần Thơ 23 ca, Tây Ninh 20 ca, Ninh Thuận 16 ca, Quảng Bình 15 ca, Hà Nội 14 ca, Quảng Trị 13 ca, Quảng Ngãi 12 ca, Nghệ An 10 ca, Đắk Nông 7 ca, Bắc Giang 6 ca, Đồng Tháp 6 ca, Hậu Giang 6 ca, Phú Thọ 5 ca, Bình Định 5 ca, Vĩnh Long 4 ca, Cà Mau 3 ca, Bạc Liêu 3 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 3 ca, Phú Yên 2 ca, Nam Định 2 ca.
Bình Phước 2 ca, Quảng Ninh 2 ca, Hưng Yên 1 ca, Trà Vinh 1 ca, Đà Nẵng 1 ca, Hải Dương 1 ca, Lâm Đồng 1 ca, Gia Lai 1 ca, Ninh Bình 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Thành phố Hồ Chí Minh giảm 947 ca, Bình Dương giảm 270 ca, Đồng Nai giảm 226 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk tăng 59 ca, An Giang tăng 23 ca, Khánh Hòa tăng 21 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 8.065 ca trên ngày. 2.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 803.202 ca nhiễm, đứng thứ 43 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 155 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 8.160 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 798.626 ca.
Trong đó có 659.759 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 12 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình.
Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Ninh Bình, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Quảng Ninh, Lào Cai, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Bắc Ninh, Nam Định.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 395.052 ca, Bình Dương 214.360 ca, Đồng Nai 49.839 ca.
Long An 32.682 ca, Tiền Giang 14.100.
7 ca. 2. Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 28.857 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi sáu trăm sáu mươi bốn chín trăm ba mươi tám ca
hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hai mươi tám tám trăm năm mươi bảy ca
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.337 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là.

Thở oxy dòng cao.

89 ca, thở máy.

Năm ca.
An 5 ca.
Kiên Giang 2 ca.
Quảng Ngãi 1 ca.
Tiền Giang 1 ca.
Bình Thuận 1 ca.
Cần Thơ 1 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 165.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.600.
601 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 136 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thưa quý vị, sáng ngày 2 tháng 10, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 9.
Tại phiên họp, Chính phủ tập trung thảo luận về hai nội dung.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng năm 2021.
Thảo luận kỹ hơn về các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả với dịch COVID-19.
Và từng bước mở cửa trở lại, đưa cuộc sống về điều kiện bình thường mới.
Trong đó, Chính phủ dành phần đầu phiên họp để thảo luận, lắng nghe các ý kiến địa phương.
Góp ý vào dự thảo thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả với dịch covid mười chín.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Vừa qua chúng ta đã thực hiện việc giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội.
Ở 23 tỉnh thành phố và đạt kết quả nhất định bước đầu.
Ban chỉ đạo quốc gia đã thống nhất cần có lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh, chỉ đạo Bộ Y tế xây dựng dự thảo hướng dẫn tạm thời.
Gửi các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương và lấy ý kiến tới tận cấp huyện, cấp xã.
Ban chỉ đạo quốc gia, Bộ Y tế cũng đã nhiều lần lấy ý kiến các cơ quan liên quan.
Lắng nghe, tham khảo ý kiến các chuyên gia, nhà khoa học về dự thảo.
Bên cạnh các ý kiến đồng thuận, cũng có các ý kiến khác nhau về dự thảo hướng dẫn.
Cho nên chính phủ tiếp tục dành thời gian của phiên họp để lấy thêm ý kiến các địa phương.
Người đứng đầu chính phủ đề nghị các đại biểu góp ý để nhanh chóng ban hành hướng dẫn.
Trên phạm vi cả nước, thực hiện nghiêm túc, nhất quán từ trung ương tới địa phương.
Đồng thời vẫn phù hợp với các địa bàn đặc thù như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, sau khi tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội, có hiện tượng nhiều người dân từ tp hcm.
Bình Dương di chuyển tự phát về quê. Do đó, Thủ tướng kêu gọi người dân nên kiềm chế.
Không di chuyển tự phát, làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản góp ý dự thảo hướng dẫn tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo yêu cầu của Bộ Y tế.
Tp hcm đề xuất không bắt buộc người tiêm đủ liều vaccine phải có thời gian tiêm liều cuối.
Tối thiểu 14 ngày khi tham gia các hoạt động công cộng.
Qua nghiên cứu nội dung dự thảo, Chủ tịch UBND thành phố cơ bản thống nhất với 5 chỉ số.
Làm căn cứ đánh giá mức thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị điều chỉnh tiêu chí tiêm đủ liều vaccine.
Theo hướng dẫn đã tiêm đủ liều vaccine không cần điều kiện.
Thời gian tiêm liều cuối cùng tối thiểu 14 ngày.
Với nội dung đã khỏi bệnh covid mười chín, có xác nhận khỏi bệnh covid mười chín của cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín hoặc trạm y tế cấp xã đối với trường hợp điều trị tại nhà.
Chủ tịch ubnd tp đề nghị bổ sung nội dung không quá 6 tháng.
Theo dự thảo hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn.
Hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín do Bộ Y tế đang lấy ý kiến của các địa phương và bộ ngành.
Có 5 chỉ số quan trọng để đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Chỉ số 1, số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người trên một tuần.
Chỉ số 2, tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Chỉ số 3, tỉnh thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Theo mô hình tháp ba tầng, bảo đảm tối thiểu 2 số giường hồi sức cấp cứu.
Tại các cơ sở y tế.
Trực thuộc tỉnh hoặc thành phố trên tổng số ca mắc mới theo dự báo tình hình dịch tại địa phương ở cấp độ 4. Chỉ số 4, 100% trạm y tế xã, phường, thị trấn có oxy y tế và 100% các quận, huyện, thị xã, thành phố.
Có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động và tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Chỉ số 5, tỷ lệ tiêm chủng vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên.
Theo lộ trình tối thiểu 80 người trên 65 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Áp dụng trong tháng 10 năm 2021.
Tối thiểu 80 người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Áp dụng từ tháng 11 năm 2021.
Dựa vào các chỉ tiêu đạt được, từ đó sẽ đối chiếu và có đánh giá cụ thể.
Theo các mức cấp độ nguy cơ thấp, nguy cơ trung bình, cao và rất cao.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc quyết định phạm vi mở cửa của từng địa phương.
Sở Y tế Hà Nội trưa ngày 2 tháng 10 cho biết, trong 6 giờ qua,
Ghi nhận thêm 2 ca mắc mới trong khu vực phong tỏa ở Bệnh viện Việt Đức.
Như vậy, liên quan đến bệnh viện này, đến nay đã có 22 ca COVID-19 tại Hà Nội.
Trong đó có 11 người có địa chỉ ở Hà Nội, số còn lại là người tỉnh ngoài.
Đến bệnh viện điều trị hoặc chăm sóc người nhà đang điều trị ở viện.
Hai ca mắc mới vừa ghi nhận là chị VHT, 27 tuổi, ở D2B, tập thể Thành Công Ba Đình.
Chị là hộ lý tại trung tâm phẫu thuật đại trực tràng tầng sinh môn, tầng 7 nhà D của bệnh viện.
Người thứ hai là anh NTD, 30 tuổi, ở ngõ 995 Hồng Hà, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm.
Anh là nhân viên nhà ăn tại bệnh viện Việt Đức.
Cả hai bệnh nhân đều được lấy mẫu xét nghiệm hôm 1 tháng 10, kết quả dương tính.
Như vậy đến nay đã ghi nhận 4 nhân viên làm việc tại Bệnh viện Việt Đức mắc covid mười chín.
Gồm một nhân viên vệ sinh, một nhân viên nhà ăn và hai hộ lý.
Liên quan đến việc phát hiện nhiều bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội.
Nhiều địa phương đã phát thông báo khẩn, ra soát người đến khám và điều trị tại bệnh viện này.
Từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 để kịp thời hỗ trợ.
Tại tỉnh Bắc Ninh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Bắc Ninh đã có thông báo khẩn số 77.
Đề nghị những người từng đến làm việc, khám bệnh hoặc chăm sóc người bệnh.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức 40 Tràng Thi, Hàng Bông, Hoàn Kiếm.
Từ mười chín tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 cần.
Liên hệ ngay đến trạm y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Cung cấp số điện thoại của những người đã tiếp xúc với mình.
Thực hiện khai báo y tế tại địa chỉ tờkhaiyt vn.
gọi điện đến số điện thoại đường dây nóng tại tỉnh bắc ninh chín trăm sáu mươi năm một trăm sáu mươi bốn chín trăm mười chín
Hoặc số điện thoại tiếp nhận các thông tin về covid mười chín tại huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Thanh Hóa, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa phát đi thông báo khẩn.
Đề nghị những công dân Thanh Hóa đã đến bệnh viện này khám bệnh.
và điều trị từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Liên lạc ngay đơn vị y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Những người đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh.
Tại khoa phòng, tầng điều trị có bệnh nhân dương tính hoặc có tiếp xúc với bệnh nhân dương tính.
Thì xử trí như F1, cách ly tập trung 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Nếu có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc bất thường về sức khỏe, xử trí như ca nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Với các trường hợp còn lại, cách ly tại nhà 14 ngày.
Kể từ ngày rời khỏi bệnh viện và lấy mẫu xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Thanh Hóa đã truy vết được 184 bệnh nhân để khám bệnh, 63 bệnh nhân nội trú ra viện.
Và 47 bệnh nhân ngoại trú liên quan đến ổ dịch bệnh viện này.
Hải Dương, Sở Y tế Hải Dương đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Các huyện, thị xã, thành phố, các đơn vị y tế khẩn trương yêu cầu tất cả người dân đến bệnh viện nói trên.
Từ ngày 15 tháng 9 đến nay phải khai báo y tế.
Khai báo trên các ứng dụng hoặc khai báo qua đường dây nóng để được tư vấn.
Trạm y tế cấp xã lập danh sách theo dõi, quản lý, báo cáo các trường hợp này.
Người tiếp xúc gần với các trường hợp trở về từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức được coi là F2.
Tự cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày, xét nghiệm một lần.
Nếu F1 xác định dương tính thì chuyển cách ly tập trung.
Đến thời điểm hiện tại, Hải Dương đã ghi nhận 3 ca mắc mới liên quan đến ổ dịch bệnh viện này gồm.
Một ca ở huyện Cẩm Giang, một ca ở Ninh Giang và một ca ở Kim Thành.
Hải Phòng, chiều 1 tháng 10, Sở Y tế Hải Phòng ban hành văn bản số 4525 SIT TTKSBT.
Về việc khai báo y tế, xét nghiệm sars cov hai đối với người từ Bệnh viện Việt Đức về Hải Phòng.
Theo đó yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các quận huyện chỉ đạo các xã phường thị trấn.
Các đơn vị trên địa bàn thông tin tuyên truyền tới tất cả người bệnh, người nhà người bệnh.
Người có mặt tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 tháng 9 đến mùng 1 tháng 10 về Hải Phòng.
Thực hiện khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, nơi lưu trú để được tư vấn, hướng dẫn làm xét nghiệm covid mười chín.
Những người dân tại Hải Phòng sau khi tiếp xúc với người từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức về.
Trong khoảng thời gian trên, có dấu hiệu ho sốt, khó thở, thực hiện khai báo y tế, lấy mẫu xét nghiệm.
Theo Phó Giám đốc CDC Hà Nội, qua các chỉ số bước đầu cho thấy.
Ổ dịch Bệnh viện Việt Đức đã có nhiều mức độ lây nhiễm COVID-19.
Tức là có trường hợp nhiễm cũ và lây nhiễm mới.
Sáng hai tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã thông tin thêm 17 ca dương tính SARS-CoV-2.
Liên quan đến ổ dịch bệnh viện Việt Đức.
Như vậy tính đến nay, tại Hà Nội đã ghi nhận 20 ca dương tính liên quan đến bệnh viện này.
Ngoài ra tại bốn tỉnh là Hưng Yên, Hải Dương, Nam Định, Hà Tĩnh cũng ghi nhận 6 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Là bệnh nhân, người nhà trở về từ bệnh viện Việt Đức.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, hiện nay các cơ quan chức năng đang tập trung khoanh vùng.
và xử lý dịch, xét nghiệm các mẫu liên quan tại Bệnh viện Việt Đức.
Số bệnh nhân đến khám, điều trị tại bệnh viện vẫn đang được giả soát, lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra tại một số tỉnh là Hưng Yên, Hải Dương, Nam Định, Hà Tĩnh cũng đã ghi nhận các ca dương tính SARS-CoV-2.
Là người trở về từ bệnh viện Việt Đức.
Do đó hiện nay chưa thể đánh giá, dự báo rõ ràng được và con số thực tế các ca nhiễm sẽ chỉ ra khi có kết quả xét nghiệm.
Nhưng bước đầu tình hình dịch ở đây có thể sẽ khó khăn, phức tạp hơn, chứ không giống như nhận định lúc đầu.
Là dịch chỉ khoanh vùng ở tầng 7, tầng 8 là khu D của bệnh viện.
Ngày 2 tháng 10, UBND tỉnh Hậu Giang ban hành công văn áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, thống nhất áp dụng chỉ thị số 19 trên địa bàn tỉnh từ 12.
Ngày hai tháng 10, trừ các khu vực, địa phương đang thực hiện phong tỏa hoặc thiết lập cách ly y tế.
Gỡ bỏ các chốt chặn kiểm soát việc di chuyển giữa các địa bàn liên vùng xanh, liên xã, liên huyện.
Người dân trong tỉnh được đi lại giữa các địa phương, trừ khu vực đang thực hiện phong tỏa hoặc thiết lập cách ly y tế.
Trường hợp thật sự cần thiết phải vào khu vực đang thực hiện phong tỏa hoặc cách ly y tế.
Phải được chỉ huy trưởng trung tâm chỉ huy phòng chống dịch bệnh covid mười chín của địa phương cho phép.
Người dân không tự ý đi ra ngoài tỉnh, trường hợp cấp bách phải được sự cho phép bằng văn bản của Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức làm nhiệm vụ phòng chống dịch, nếu đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín theo quy định, được di chuyển ra vào tỉnh.
Các chuyên gia, công nhân, những người tham gia thực hiện các công trình, dự án đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Nếu đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín và có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Thì theo dõi sức khỏe tại nơi làm việc, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Riêng người dân đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có giấy xác nhận và có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực được vào tỉnh.
Tuy nhiên khi đến hoặc về địa phương, phải thực hiện theo dõi sức khỏe tại nơi cách ly tập trung trong thời gian 7 ngày.
Và thực hiện xét nghiệm hai lần, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn số 4989.
Về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Trong đó, cho phép một số ngành nghề kinh doanh được hoạt động trở lại.
Doanh nghiệp cũng được chủ động trong việc phòng dịch tại nhà máy.
Trở về trạng thái bình thường mới, Bình Dương cho phép một số hoạt động.
Ngành nghề kinh doanh được mở cửa trở lại.
Cụ thể, Ubnd tỉnh cho phép mở cửa siêu thị, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi.
Cửa hàng tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống, nhưng phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ sở địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ được hoạt động tối đa 80 công suất.
Với điều kiện khách đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai trong vòng 72 giờ.
Các hoạt động hội họp, tập huấn, hội thao tổ chức trong nhà, tập trung tối đa 10 người.
Nếu 90 người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f đã khỏi bệnh.
Được tập trung tối đa 60 người.
Các hoạt động hội họp, tập huấn, hội thảo tổ chức ngoài trời được phép tập trung tối đa 15 người.
Nếu 90 người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f đã khỏi bệnh.
Được tập trung tối đa 90 người.
Đám cưới, đám tang tổ chức trong nhà chỉ được tập trung tối đa 10 người.
Trường hợp có ít nhất 90 người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc f đã khỏi bệnh.
Được tập trung tối đa 60 người.
Riêng đám cưới, đám tang tổ chức ngoài trời được phép tập trung tối đa.
Người. Nếu 90% người.
Tham gia đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc f đã khỏi bệnh được tập trung.
Tối đa 90 người.
Các cơ sở cắt tóc, gội đầu.
Thể dục thể thao, gym, yoga.
Được hoạt động tối đa 50 công suất.
Và tối đa 10 người tại cùng một.
Thời điểm. Cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Ăn uống chỉ được bán hàng mang đi.
Đối với nhà hàng trong các cơ sở.
Lưu trú, cơ sở nghỉ dưỡng.
Chỉ được phục vụ tại chỗ cho khách lưu trú.
Không tổ chức buffet.
Riêng quán bar, beer club, spa.
Massage, dịch vụ làm đẹp.
Dịch vụ ăn uống tại chỗ, dạp chiếu phim.
Karaoke, trò chơi điện tử.
Hoạt động chợ tự phát, bán hàng rong.
vé số dạo tiếp tục tạm dừng.
Hoạt động đến khi có thông báo mới.
Thành phố Hồ Chí Minh chuyển trạng thái.
Phòng chống dịch mới nên nhiều người.
Có nguyện vọng trở về quê.
Nhiều tỉnh xây dựng phương án.
Tiếp nhận số công dân này.
Ông Phạm Ngọc Nghị.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đắk Lắc cho biết.
Địa phương đang lấy ý kiến thành viên.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín của tỉnh.
để xây dựng kế hoạch tiếp nhận công nhân.
Từ tp hcm về địa phương.
Theo ông Nghị, Đắk Lắc còn khoảng
một trăm hai mươi công dân ở thành phố hồ chí minh
Và các tỉnh phía Nam.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm.
Chuyển trạng thái phòng chống dịch mới.
Các tỉnh phía Nam cũng đồng loạt nới lỏng giãn cách.
Nên sẽ có rất nhiều người trở về.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Người về từ nơi có dịch phải thực hiện.
Đầy đủ quy định phòng chống dịch.
Riêng trong đợt này, Khánh Hòa chưa ghi nhận.
Người dân tự phát về quê từ tp hcm.
Đồng Nai, Bình Dương hay các tỉnh miền Tây.
Tỉnh đã nhiều lần tổ chức.
Và tp hcm đón công dân.
Trong đó, mới nhất là đưa 500 sinh viên về.
Nếu công dân của tỉnh có nguyện vọng.
Địa phương sẽ tạo điều kiện đón.
Trên nguyên tắc tuân thủ quy định phòng chống dịch covid mười chín chặt chẽ.
Trong khi đó.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Thời gian qua, tỉnh đã tạo điều kiện.
Để đón công dân từ các tỉnh phía Nam về.
Mới nhất, tỉnh đón gần 200 bà bầu.
Phụ nữ nuôi con nhỏ từ tp hcm.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Việc này đã gây áp lực lớn.
Trong công tác phòng chống dịch của địa phương.
Do đó, lãnh đạo Ninh Thuận đã trao đổi.
Mong muốn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Hỗ trợ động viên bà con tiếp tục ở lại.
Hết dịch rồi trở về sau.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang.
Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Do đó, An Giang sẽ không tiếp nhận.
Các trường hợp người dân ở các tỉnh.
Thành tự phát trở về địa phương.
Theo ông Bình.
Đối với những người dân đã về đến các cửa ngõ.
Của An Giang trong đêm 30 tháng 9.
Dạng sáng mùng 1 tháng 10.
Các địa phương trong tỉnh sẽ tiếp nhận.
Bố trí điểm tập trung phân loại đối tượng.
Tiến hành test nhanh và PCR.
Để tổ chức cách ly hợp lý.
Ông Bình đặc biệt lưu ý tỉnh sẽ không tiếp nhận.
Người dân tự phát trở về địa phương trong thời gian tới.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh An Giang.
Yêu cầu các đơn vị địa phương.
Phải tăng cường lực lượng phân loại tiếp nhận người dân.
Tại cửa ngõ tỉnh và hoàn thành.
Ngay sau trong đêm 1 tháng 10.
Lãnh đạo tỉnh An Giang chỉ đạo.
Phải lưu ý đến việc bố trí người dân có điều kiện.
Có nhu cầu muốn cách ly tại các nhà nghỉ.
Khách sạn để giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Kết luận cuộc họp.
Bí thư tỉnh ủy An Giang Lê Hồng Quang nhấn mạnh.
An Giang vẫn giữ nguyên quan điểm.
Không có chủ trương tiếp nhận người dân.
Từ các tỉnh thành tự phát trở về địa phương.
Thời gian tới.
Vì hiện nay, tình hình dịch bệnh trong An Giang.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tỉnh đang tập trung khống chế các ổ dịch trên địa bàn.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã lấy ý kiến.
Lãnh đạo 11 huyện, thị xã, thành phố.
Về việc tiếp nhận người dân tự phát trở về địa phương.
Theo đó, trên tinh thần dân chủ tập trung.
An Giang thống nhất chỉ tiếp nhận.
Người dân về đến cửa ngõ tỉnh.
Trong tối 30 tháng 9, dạng sáng mùng 1 tháng 10.
Sáng mùng 2 tháng 10, hơn 3.000 người.
Phần lớn là công nhân đang sinh sống.
Tại huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Đã hò reo vui mừng khi được cho phép về quê.
Nhiều người vẫy tay chào và hét lớn.
Hẹn gặp lại Đồng Nai.
Từ sáng sớm, hàng ngàn người dân đi xe máy tập trung.
Trước chốt kiểm soát đặt trên tuyến đường Đồng Khởi.
Đoạn tiếp giáp giữa xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Với phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Yêu cầu được về quê.
Càng về sau, số lượng người tụ tập càng đông.
Chiếm gần hết lòng đường, kéo dài hàng cây số.
Theo ghi nhận, đa phần là công nhân.
Tại một số doanh nghiệp trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu.
và sinh sống trong các dãy trọ trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Thiện Tân, Tân An.
Gần 3 tháng giãn cách, phong tỏa đông cứng.
Khiến cuộc sống họ gặp nhiều khó khăn.
Không còn trụ nổi nên phải về quê.
Ông Nguyễn Văn Thuộc, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu cho biết.
Sau nhiều ngày vận động, thuyết phục.
Nhưng người dân không đồng ý ở lại.
Chính quyền buộc phải để người dân về quê.
Để đảm bảo an toàn.
Người dân được chia thành ba đoàn về miền Tây.
Miền Trung và Tây Nguyên.
Mỗi đoàn bố trí xe chuyên dụng.
Lực lượng chức năng đi theo dẫn đoàn.
và hỗ trợ người dân dọc đường.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chia nhiều tốp.
Dẫn công nhân về quê.
Việc phối hợp thực hiện nguyên tắc 5K.
Đưa đến vùng giáp danh và thông báo các tỉnh bạn.
Đưa công nhân trở về nhà.
Đến thời điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đưa khoảng 5 công nhân trở về quê.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại